Thưa quý vị, Bệnh viện Dã chiến số 5 đặt tại tòa nhà The Garden Mall ở quận 5.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu nhận bệnh kể từ chiều nay 22 tháng.
7, 40 bệnh nhân F không có triệu chứng hoặc là triệu chứng nhẹ được chuyển qua.
Từ khu cách ly quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện dã chiến số 5 gồm 3 tầng với tổng diện tích hơn 30 m hai.
Công suất 830 giường, chuyên tiếp nhận điều trị các bệnh nhân covid mười chín nhẹ.
Hoặc không có triệu chứng.
Mỗi tầng có một phòng cấp cứu đáp ứng điều trị cùng lúc khoảng 16 bệnh nhân nặng.
Tầng 1 là khu sàng lọc bệnh nhân, tầng 2, tầng 3 để lưu bệnh đối với bệnh nhân nhẹ.
Hoặc không có triệu chứng.
Hiện bệnh viện được trang bị 100 máy theo dõi nồng độ oxy trong máu SPO2.
Máy theo dõi đa năng 5 thông số, điện tim, nồng độ oxy trong máu, mạch, huyết áp, nhiệt độ.
Bệnh nhân đầu tiên của bệnh viện dã chiến số 5 được chuyển đến từ khu cách ly quận 4.
Đa số là những F1 chuyển thành F.
Hiện số bệnh nhân đang được tiếp tục chuyển về và dự kiến ngày hôm nay.
Sẽ khoảng 200 bệnh nhân được thu dung điều trị tại đây.
Cho đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng vẫn đang gấp rút hoàn tất.
Việc vận chuyển thiết bị, vật tư vào bệnh viện để phục vụ công tác thu dung điều trị.
Tại tầng 2 và tầng 3.